Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 18 giờ ngày hôm nay, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và đã bước sang ngày thứ 42 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 28 tháng 5, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
42 ngày qua không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 327 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 278 ca, số ca còn đang điều trị là 49 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 8.869 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 49 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 7.008 người.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 1.812 người.